Trường tiến hành dập lửa, khẩn trương giải cứu các nạn nhân và đưa đi cấp cứu. Tuy nhiên, cháu bé sinh năm 2023 là con trai của Nam đã tử vong trên đường đi cấp cứu.
Các nạn nhân bị bỏng là bà Bùi Thị Thửi, bỏng 70% cơ thể.
Bùi Văn Nam bị bỏng 60% cơ thể.
Bùi Thị Thảo Vân sinh năm 2007 là vợ của Nam bị bỏng 50% cơ thể.
Cả ba người đang được cấp cứu và điều trị tại Viện Bỏng Quốc gia.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Quá trình điều tra vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Trung tâm Tư vấn và Dịch vụ Tài chính Công tỉnh Hà Tĩnh và các đơn vị liên quan.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hà Tĩnh khởi tố ba đối tượng là Nguyễn Thị Bích Ngọc.
Trần Thị Châu Giang và Nguyễn Thanh Tùng.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hà Tĩnh đã khởi tố bị can đối với Nguyễn Thành Trung.
Là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thiết bị giáo dục và đồ chơi Phương Anh về tội.
Trốn thuế, khởi tố bắt tạm giam, lệnh khám xét nơi làm việc.
Đối với Nguyễn Thị Bích Ngọc, kế toán trưởng, nguyên giám đốc tài chính thuộc công ty cổ phần Vạn Xuân.
Khởi tố cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Trần Thị Châu Giang, tổng giám đốc, thẩm định viên về giá.
Và Nguyễn Thanh Tùng là thẩm định viên về giá thuộc công ty cổ phần đầu tư và định giá An Dương.
Về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Thưa quý vị, vì nhiều lý do khác nhau mà hiện nay có không ít người đã tìm kiếm các phần mềm định vị.
Giám sát điện thoại để theo dõi người khác.
Trong khi đó, hành vi giám sát các hoạt động của cá nhân, cơ quan, tổ chức khi không được cơ quan.
Có thẩm quyền cho phép là hành vi vi phạm pháp luật.
Chưa xét đến khía cạnh sẽ bị pháp luật xử lý thì đã có không ít người xa vào bẫy lừa đảo.
Của các đối tượng nhận cung cấp dịch vụ.
Thiết bị giám sát này. Thủ đoạn và chiêu trò của các đối tượng ra sao?
Xin mời quý vị theo dõi phóng sự sau.
Đỗ Việt Hùng, Lê Trường Giang và Đào Thanh Bình vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương.
Khởi tố bắt tạm giam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo tài liệu điều tra, từ ngày 16 tháng 6 đến ngày 18 tháng 6 năm 2023.
Nhóm đối tượng này đã thực hiện việc lừa đảo chiếm đoạt tài sản của bốn bị hại.
Ở huyện Ninh Giang, huyện Cẩm Giàng, huyện Thanh Hà và phường Thanh Bình, thành phố Hải Dương với tổng số tiền gần 60 triệu đồng. Thủ đoạn của các đối tượng là sử dụng mạng xã hội đăng quảng cáo bán phần mềm định vị giám sát điện thoại. Khi có người liên hệ thuê, Hùng sẽ hướng dẫn liên hệ qua Zalo.
Nếu khách hàng đồng ý, các đối tượng sẽ yêu cầu khách hàng chuyển tiền qua một số tài khoản ngân hàng.
Do các đối tượng cung cấp.
Khi mà khách hàng từ trên fanpage liên lạc với tôi thì tôi hướng sang bên Zalo.
Để trực tiếp gọi điện thoại để tư vấn cho khách cho dễ.
Rồi tôi lừa là tôi sẽ đưa cho cái phần mềm, nghĩa là đưa cái đường link dẫn đấy, để đưa cho khách hàng.
Khi khách hàng bấm vào đấy thì nó sẽ giao diện, nó sẽ hiện lên là có tất cả Facebook với Zalo.
Tất cả định vị ở trên đấy, giao diện giống như, nhưng thực chất là không có gì cả.
Khi khách hàng mà muốn yêu cầu vào để xem kiểm tra thì tôi mới bảo là yêu cầu là bạn nhập cái số điện thoại.
Của người bạn muốn theo dõi vào, ở dưới là cái mật khẩu.
Thì cái mật khẩu đấy thì bên bạn là phải mua thì bên tôi mới cấp cho bạn.
Thì do khách hàng đang nóng lòng tìm kiếm cái vụ việc trên đấy thì khách hàng sẽ chuyển tiền cho tôi.
Quá trình điều tra, cơ quan công an còn làm rõ từ tháng 4 năm 2023 đến ngày 20 tháng 6 năm 2023.
Cùng thủ đoạn tương tự, các đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhiều bị hại tại.
Nhiều địa phương khác nhau với số tiền hơn 440 triệu đồng.
Thì cơ quan công an, phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Hải Dương có một số khuyến cáo với người dân.
Cái thứ nhất là cái hành vi mà sử dụng trang thiết bị phương tiện điện tử để theo dõi, nghe lén.
Đối với các mối quan hệ xung quanh của mình.
Đó là một hành vi vi phạm pháp luật.
Và người dân không được tự ý.
Lên trên mạng tìm hiểu cũng như là mua những cái sản phẩm như vậy.
Điểm thứ hai là những cái sản phẩm liên quan đến nghe lén, định vị, giám sát.
Là những phần mềm chuyên dụng và không được bán trên các thị trường một cách công khai. Và.
Cái hành vi mà bán như vậy nếu có thì nó cũng là hành vi vi phạm pháp luật.
Nên là yêu cầu người dân là hết sức cảnh giác.
Trước những lời quảng cáo, trước những cái đồn thổi về cái tính năng của những cái phần mềm này.
Cơ quan công an khuyến cáo việc tự ý sử dụng các thiết bị, phần mềm theo dõi, giám sát các hoạt động của cá nhân.
Cơ quan, tổ chức khi không được cơ quan có thẩm quyền cho phép là hành vi vi phạm pháp luật.
Người dân cần hiểu rõ về quy định này.
Không vì tính hiếu kỳ mà tự ý mua hoặc thuê các phần mềm ứng dụng để giám sát định vị trên các trang mạng xã hội.
Để tránh nguy cơ bị lừa đảo.
Đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố 7 đối tượng trong một tụ điểm đánh bạc quy mô lớn trong khu dãy vắng.
Các đối tượng gồm chủ nhà là Võ Văn Thao sinh năm 1974 ở tổ dân phố Tân Hà 2, phường Thống Nhất, thị xã Buôn Hồ.
Nguyễn Thị Tâm, Trịnh Văn Lâm, Nguyễn Hữu Khánh, Nguyễn Quốc Trọng, Vũ Long và Vũ Trọng Thường.
Tại khu dãy vắng của gia đình mình, Thao đã xây dựng nhà kiên cố để tổ chức đánh bạc trái phép.
Tại thời điểm bắt quả tang, cơ quan công an đã phát hiện Thao cùng với nhóm đối tượng trên đang đánh bạc thắng thua bằng tiền.
Tại hiện trường thu giữ trên người các đối tượng và trên chiếu bạc số tiền khoảng 135 triệu đồng và nhiều công cụ phương tiện phục vụ cho hành vi đánh bạc.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Mua ma túy về rồi cất giấu ở trong loa và nhiều địa điểm khác ở trong nhà.
Một đối tượng vừa bị lực lượng công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Bắt giữ và thu giữ 8 viên hồng phiến, 35 gam ma túy dạng đá.
Thông tin mở đầu cụm tin vắn.
Đối tượng bị bắt giữ là Ngô Đức Thành, sinh năm 1979, trú tại phường Đông Vĩnh, thành phố Vinh.
Thu giữ 8 viên ma túy tổng hợp và 35 gam ma túy đá cùng một số vật chứng khác.
Để qua mắt lực lượng công an, sau khi có ma túy, Thành đã chia nhỏ và cất giấu tại nhiều địa điểm trong nhà như loa, cửa sổ, rồi sau đó bán cho các con nghiện.
Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Bình vừa phá chuyên án, bắt hai đối tượng và thu giữ gần 2.000 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Ngày 28 tháng 6 năm 2023, phát hiện nam thanh niên có biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác của công an tỉnh Quảng Bình đã tiến hành kiểm tra, phát hiện đối tượng Trương Công Linh, trú tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình, đang mang theo gần 2.000 viên ma túy.
Mở rộng điều tra, Công an tỉnh Quảng Bình đã khám xét khẩn cấp nơi ở, bắt giữ thêm Bùi Tuấn Anh, trú tại huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình. Vào chiều tối.

Xuất hiện rất nhiều vết rạn nứt không đảm bảo an toàn. Trong ngày 1 tháng 7, lực lượng chức năng đã đào, múc bớt lượng đất bên trong, cho đến cuối ngày thì chủ động đẩy sập bờ ta luy. Ui, sâu đến rồi.
Bờ ta luy bê tông vừa được cơ quan chức năng cho sập đổ cách mặt đường phía dưới khoảng 30 mét với độ dốc gần như thẳng đứng.
Trước khi chủ động cho sập bờ bê tông này, chính quyền địa phương đã di rời toàn bộ người dân và tài sản của các gia đình nằm trong vùng bị ảnh hưởng.
cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tp vinh vừa phá chuyên án bắt hai đối tượng và thu giữ gần hai viên ma túy